Do ảnh hưởng của trận mưa lớn kèm theo lốc xoáy vào ngày 23 tháng 2, hơn 70.000 trụ tiêu của người dân ở huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước đã bị gãy đổ.
Hiện chính quyền địa phương cùng lực lượng vũ trang đóng trên địa bàn đang khẩn trương giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả, sớm ổn định sản xuất.
Ngay trong đêm 23, nhiều hộ dân ở huyện Lộc Ninh đã bắt tay vào việc khắc phục, gia cố lại vườn bằng cách thay thế nọc gãy và dựng lại vườn.
Cố gắng thu hái lượng tiêu trái còn lại trên cây để giảm thiểu thiệt hại.
Đến trưa ngày 25 tháng 2, người dân vẫn đang tiếp tục những công việc trên. Chẳng có công đâu làm.
Trong số 70.000 nọc tiêu bị gãy đổ thì Lộc Thuận là xã bị thiệt hại lớn nhất với khoảng 26.000 nọc bị gãy đổ.
Chủ yếu là tiêu đang thu hoạch và số ít tiêu non khác.
Khi bị thiên tai lốc xoáy thì nó bị sụp đổ thì cũng nhờ chính quyền địa phương rồi bộ đội lực lượng để xuống mà phụ giúp mà dựng sửa sang trở lại.
Chỉ có cái là mình khắc phục tạm thời vậy cho nó sửa chữa lại được cái nào thì mình hưởng cái đó thôi.
Chứ còn cái nó đã hư rồi thì chịu thôi chứ biết sao.
Tiêu bị gãy đổ hàng loạt.
Trên cùng một khu vực, khiến nhà vườn rất khó khăn trong việc thuê nhân công để khắc phục hậu quả.
Trước những khó khăn trên, chính quyền địa phương đã phối hợp với các lực lượng vũ trang trên địa bàn đóng góp ngày công để giúp người dân khắc phục thiệt hại, dựng trụ gia cố lại nọc tiêu bị hư hại sau cơn lốc.
Khi được nghe tin của người dân bị thiệt hại thì tiểu đoàn huấn luyện cơ động cử 100 đồng chí vào phụ giúp dân dựng lại nóc.
Chỉ mới bước vào đầu năm 2017, tuy nhiên thời tiết trên địa bàn tỉnh Bình Phước đã có nhiều diễn biến hết sức phức tạp, gây nhiều ảnh hưởng cho tình hình sản xuất nông nghiệp của bà con.